Ngày đầu tiên của phiên chất vấn và trả lời chất vấn tại kỳ họp thứ 10 đã diễn ra rất sôi nổi.
Những vấn đề được cử tri cả nước quan tâm đã được các đại biểu Quốc hội chất vấn các bộ trưởng.
Trưởng ngành, các phó thủ tướng chính phủ thẳng thắn và truy vấn đến cùng.
Việc quy hoạch thủy điện nhỏ gây ra thiên tai và mất rừng được các đại biểu Quốc hội tiếp tục quan tâm trong phiên chất vấn hôm nay.
Đại biểu Ksor Hơ Khắp đặt câu hỏi Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường thời gian tới, Bộ trưởng có ủng hộ việc xây dựng phát triển thủy điện nhỏ không? Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường nói thủy điện nhỏ không có lỗi trong vụ bão lũ sạt lở ở miền Trung những ngày qua mà là do trời mưa, địa chất bị đứt gãy. Vậy Bộ trưởng cho biết thời gian tới.
Bộ trưởng thì có nghe nhưng mà không hiểu tôi hỏi gì. Câu hỏi của tôi, Bộ trưởng chưa trả lời.
Chất vấn trước đó, một số đại biểu đặt câu hỏi thực chất nguyên nhân gây lũ lụt sạt lở đất ở các tỉnh miền Trung là do thiên tai hay nhân tai.
Tình trạng phá rừng để trồng cây công nghiệp, để làm nương, làm rẫy, phát triển sản xuất vẫn chưa được ngăn chặn triệt để và có hiệu quả.
Từ đó đã ảnh hưởng đến việc bảo vệ rừng, bảo vệ môi trường, giữ nước ngọt và cũng là một nhân tố rất quan trọng.
Để gây sạt lở đất khi có mưa lũ xảy ra.
Việc xây dựng các công trình hồ đập thủy lợi, thủy điện nếu không được kiểm soát chặt chẽ từ khâu quy hoạch, lập dự án, đánh giá tác động môi trường, quản lý quá trình đầu tư xây dựng và khai thác vận hành.
Thì sẽ có tác động rất lớn đến mưa lũ, sạt lở đất và đe dọa đến an toàn của hạ du.
Cũng chất vấn Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng, một số đại biểu đặt câu hỏi khi nào chính phủ xây dựng xong bản đồ quy hoạch những điểm sạt lở, lũ ống để di rời người dân.
Vấn đề này đã được Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo và đã thực hiện, nhưng hiện nay cái tỷ lệ cái bản đồ này chưa phù hợp với các khu vực.
Mới chỉ ở tỷ lệ cao, tỷ lệ lớn, chưa có tỷ lệ nhỏ cho nên chưa xác định chính xác được những điểm sạt lở mà chúng ta phải di dời dân.
Và kinh nghiệm của các nước phát triển.
Thì việc di dời dân trước khi bị sạt lở đất thì đây là cái yêu cầu số 1 để đảm bảo an toàn cho người dân.
Tại phiên chất vấn hôm nay, những vấn đề liên quan đến giải quyết việc làm cho người lao động do ảnh hưởng của đại dịch covid 19.
Vấn đề cải cách thủ tục hành chính, xây dựng chính phủ điện tử, việc quản lý chất thải sinh hoạt.
Việc chậm ban hành văn bản thi hành pháp luật cũng như nhiều vấn đề công tác thu hồi tiền vi phạm tại các bản án đã tuyên cũng đã được các đại biểu chất vấn.
Phiên chất vấn và trả lời chất vấn.
Tại kỳ họp thứ 10 sẽ tiếp tục diễn ra vào ngày 9 tháng 11.